Trong những ngày nắng nóng sắp tới, ngoài các bệnh dễ mắc như là cảm nắng, bệnh về hô hấp.
Thì quý vị khán giả cũng hãy lưu ý thêm tới căn bệnh ung thư da.
Đây là loại ung thư phổ biến nhất trên thế giới do nắng gắt với chỉ số tia UV cao gây ra.
Và mặc dù có thể điều trị khỏi hoàn toàn nếu như phát hiện sớm.
Nhưng nhiều người vẫn chủ quan và chỉ nhập viện khi bệnh đã nặng.
Chủ quan nghĩ rằng đốm đen trên mặt chỉ là nốt ruồi thông thường.
Đến khi đốm to rộng ra và chảy máu, bệnh nhân này mới đi khám tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Và được chẩn đoán mắc ung thư da phải phẫu thuật gấp.
Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, ung thư da có thể chữa khỏi.
Nhưng nếu phát hiện muộn, căn bệnh này sẽ ảnh hưởng làm biến dạng một số bộ phận trên cơ thể có tế bào lưu trú.
Đặc biệt với ung thư da.
Hắc tố, tỷ lệ di căn và tử vong rất cao.
Vì vậy người dân không nên chủ quan với những dấu hiệu ban đầu của bệnh.
Nếu mà có các cái tổn thương mà thay đổi theo thời gian, ví dụ chỉ là nốt ruồi thôi.
Nhưng mà nó biến đổi, hình dạng nó thay đổi đi, màu sắc thay đổi đi.
Hoặc có biểu hiện khác như là ngứa, đau, chảy máu bất thường.
Thì nên đi khám sớm để loại trừ ung thư da.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến ung thư da.
Trong đó tia UV hay còn gọi là cực tím là một trong những nguyên nhân chính.
Vào những ngày nắng gắt có chỉ số UV càng cao.
Thì mức độ ảnh hưởng đến làn da càng mạnh.
Đối với tia UV, nếu mà để phân tích là nguyên nhân gây ra ung thư da thì có nhiều nguyên nhân.
Nhưng mà nguyên nhân chính đấy là nó gây ra biến đổi về các cái nhiễm sắc thể.
Làm cho các cái tế bào thay đổi về các cái vật chất di truyền.
Nên nó biến đổi về mặt tăng sinh.
Nó có thể tạo ra các cái tế bào lạ, tế bào mới, nó không giống như cái tế bào bình thường nữa.
Mặc dù chỉ mới chớm hè.
Nhưng đã có nhiều cảnh báo.
Về các ngày nắng nóng có chỉ số UV cực cao mà người dân cần đề phòng.
Theo các bác sĩ, ngoài việc phải che chắn cẩn thận.
Giảm thiểu tối đa diện tích, mức độ tiếp xúc của làn da với nắng.
Thì người dân cũng nên sử dụng kem chống nắng đúng cách.
Theo đó, loại kem phải có chỉ số SPF ít nhất là 30.
Cứ 3 đến 4 tiếng phải sử dụng lại.
Và để bảo đảm cho sức khỏe, vào thời điểm nhiệt độ tăng cao, nắng gắt.
Tốt nhất người dân nên hạn chế ra ngoài để đề phòng cả những căn bệnh mùa nắng nóng khác.